Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 60 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 334 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 323 ca, số còn lại đang điều trị là 11 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.792 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 96 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.778 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 918 người.